Hành đưa nhóm đối tượng này về trụ sở Ủy ban nhân dân xã để làm việc. Qua xác minh ban đầu, nhóm đối tượng khai nhận sau khi đã uống rượu.
Cả nhóm vượt chốt để vào nhà một người bạn ở Nội Hoàng chơi.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ để xử lý nghiêm nhóm đối tượng này theo quy định của pháp luật.
Còn tại An Giang, một hộ gia đình gồm 6 người sống tại Campuchia.
Đang chuẩn bị vượt biên trái phép vào Việt Nam trên tuyến sông Tiền.
Cũng đã bị lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương.
Thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Vào đêm ngày 21 tháng 5, tổ công tác tuần tra kiểm soát trên sông Tiền.
Vị trí cách cột mốc 241 khoảng 350 m về phía tỉnh Đồng Tháp.
Đã phát hiện ngăn chặn kịp thời một hộ gia đình gồm 6 người ở tỉnh Kampong Chanan.
Đi trên hai thuyền có ý định vượt biên nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Sau khi phát hiện, tổ công tác đã vận động tuyên truyền, yêu cầu các hộ trên.
Quay trở lại Campuchia tiếp tục sinh sống.
Chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch COVID-19 tại nước sở tại.
Không được nhập cảnh trái phép.
Công an huyện Tứ Kỳ tỉnh Hải Dương đã nhanh chóng khống chế bắt giữ đối tượng Phạm Văn Việt.
Ở xã Hà Kỳ có hành vi chống đối người thi hành công vụ.
Điều đáng nói là trong những ngày chuẩn bị diễn ra bầu cử đại biểu Quốc hội.
Và Hội đồng Nhân dân các cấp thì đối tượng Việt thường xuyên đe dọa người dân trên địa bàn.
Tập trung đi bầu cử khiến người dân và chính quyền địa phương lo lắng, bức xúc.
Vào ngày 18 tháng 5, từ những mâu thuẫn nhỏ, Việt đã dùng hung khí gây thương tích.
Cho ông Nguyễn Văn Tiếp, ông Nguyễn Văn Năm và ông Đoàn Văn Phú đều ở thôn Hà Hải, xã Hà Kỳ.
Đặc biệt, đối tượng còn có những đe dọa đối với người dân địa phương tập trung đi bầu cử.
Sau khi nhận được phản ánh của quần chúng nhân dân, sáng ngày 21 tháng 5.
Công an huyện Tứ Kỳ đã triệu tập đối tượng Phạm Văn Việt lên cơ quan công an làm việc.
Khi lực lượng công an huyện đến nhà, Việt đã sử dụng dao, đinh ba, tuyếp sắt, phóng lợn.
Quyết liệt chống trả lực lượng thi hành nhiệm vụ, gây thương tích cho đồng chí Phó trưởng Công an huyện Tứ Kỳ.
Nguy hiểm hơn, đối tượng còn đốt chăn chiếu trong nhà gây cháy lớn để cản trở lực lượng chức năng.
Trước tình thế cấp thiết, công an huyện đã chỉ đạo tăng cường lực lượng mạnh.
Chấn áp, cắt khóa cửa, dập tắt đám cháy và không chế đối tượng ngay sau đó.
Đồng thời thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm trong nhà của đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận về những hành vi vi phạm của mình.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Lùa A Tùng, sinh năm 1996.
Hộ khẩu thường trú tại phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ về tội cố ý gây thương tích.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Đinh Văn Thìn, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại khu 3, xã Thọ Văn, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Hoàng Văn Thìn sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại xã Mỹ Thuận, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.